Tuy nhiên, tại hội nghị, lãnh đạo Bảo hiểm xã hội cũng đã chỉ ra nhiều tồn tại cần khắc phục trong năm 2019.
Đó là tình trạng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế chưa được khắc phục triệt để.
Công cụ để giám định, đánh giá việc chỉ định điều trị còn đang trong giai đoạn xây dựng.
Hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế còn chậm do nhiều cơ sở khám chữa bệnh phối hợp chưa tốt.
Hoặc thực hiện chưa đúng yêu cầu kỹ thuật.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cũng cho biết, năm 2017, toàn ngành sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính.
Phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, ngăn ngừa hành vi trục lợi.
Bảo đảm cân đối quỹ, phấn đấu đạt 85% dân số tham gia bảo hiểm y tế.
Phát huy các kết quả đạt được trong năm 2016, xác định công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả là nhiệm vụ quan trọng dù còn nhiều khó khăn, thách thức.
Ngày hôm nay mùng 3 tháng 1, Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội đã thực hiện triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Theo đó, trong năm 2017, Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội sẽ bám sát nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Triển khai thực hiện một cách toàn diện nhiệm vụ công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố, tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Như làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm bắt tình hình thị trường, lập danh sách đối tượng.
Cơ sở có biểu hiện nghi vấn buôn lậu, gian lận thương mại, các kho tàng, bến bãi chứa hàng lậu.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các lực lượng chức năng, tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền.
Công tác bồi dưỡng nghiệp vụ chuyên môn, giáo dục tư tưởng, tác phong làm việc trong các lực lượng chống buôn lậu.
Năm 2016 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 16, giai đoạn 2016.
Tình hình phát triển kinh tế, xã hội còn gặp nhiều khó khăn, thực trạng về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố còn nhiều diễn biến phức tạp.
Từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến ngày 15 tháng 12 năm 2016, các lực lượng chức năng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý trên 23.500 vụ việc vi phạm.
Khởi tố 205 vụ đối với 222 đối tượng, tổng thu nộp ngân sách nhà nước trên 3.875 tỷ đồng.

Các tỉnh đã có công văn bao gồm Cao Bằng, Yên Bái, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Lào Cai, Quảng Ngãi, Hà Nam, Bình Định, Tuyên Quang.
Với tổng số 232.143 hộ, hơn 613.200 nhân khẩu, số gạo đề xuất hỗ trợ là hơn 9.613 tấn.
Thời hạn cuối cùng của việc hỗ trợ gạo dịp Tết Nguyên đán 2017 là ngày 20 tháng 1.
Để bảo đảm không người dân nào bị đói, không có Tết, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các tỉnh rà soát.
Các hộ dân có nguy cơ thiếu đói trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu và Giáp Hạt đầu năm 2016.
Đồng thời, các địa phương chủ động sử dụng ngân sách địa phương để hỗ trợ kịp thời.
Với các địa phương, trường hợp ngân sách địa phương có khó khăn, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố sớm có văn bản gửi Bộ Tài chính.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét hỗ trợ.
Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 8 giờ 30 phút sáng nay, tàu sát 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Đã lai dắt tàu QNA 95979 TS cùng 6 thuyền viên gặp nạn trên vùng biển Hoàng Sa về Đà Nẵng an toàn.
Trước đó, vào trưa ngày 2 tháng 1, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 đóng tại Đà Nẵng nhận được thông tin tàu QNA 959.
Ts do ông Lê Văn Mai, chú tại xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam làm chủ.
Trong khi đang hành nghề ở vùng biển phía tây quần đảo Hoàng Sa thì tàu bị gãy trục láp nên nước tràn vào khiến cho tàu có nhiều nguy cơ bị chìm.
Lúc này, thời tiết xấu, trong khu vực lại không có tàu bạn có thể hỗ trợ, tàu yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình huống nguy cấp đến tính mạng của 6 ngư dân trên tàu, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu SAT 412.
Tại Đà Nẵng đi cứu nạn. Đến 17 giờ cùng ngày, tàu sát 412 tiếp cận tàu QNA 95979 TS, chuyển toàn bộ các ngư dân tàu bị nạn sang tàu sát 412 để chăm sóc sức khỏe.
Đến 8 giờ 30 ngày ba tháng 1, tàu sát 412 đã lai dắt tàu QNA 95979 TS cùng 6 ngư dân về Đà Nẵng an toàn.
Công ty Điện lực Quảng Trị vừa tiến hành đóng điện lưới quốc gia cho hai thôn là Chỉa và Cát.
Xã Hướng Sơn.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị. Đây là hai thôn cuối cùng của tỉnh Quảng Trị đã có điện lưới quốc gia.
Góp phần để tỉnh Quảng Trị cán đích 100% thôn bản đã phủ sóng điện lưới quốc gia.
Vượt tiến độ 4 năm so với nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Trị lần thứ 16 đề ra.
Công trình cấp điện thôn Chỉa và thôn Cát được thi công hoàn thành sau gần 9 tháng.
Có tổng mức đầu tư gần 14 tỷ đồng, bao gồm hơn 13 km đường dây trung áp và trên 5 km đường dây hạ áp.
Hai trạm biến áp 25.
Trong quá trình triển khai thi công, ngành điện và các cấp chính quyền trong tỉnh Quảng Trị.
Đã phối hợp tuyên truyền vận động nhân dân hiến đất, giải tỏa cây cối, tạo mặt bằng thi công.
Đặc biệt, đơn vị thi công đã khắc phục khó khăn địa hình rừng núi hiểm trở thi công.
Với quyết tâm cao nhất đảm bảo đóng điện trước Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 cho bà con.
Việc xóa thôn bản trắng có điện lưới quốc gia đem lại ý nghĩa hết sức thiết thực.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh ở miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Hoàn thành 100% thôn bản có điện lưới quốc gia theo nghị quyết đại hội lần thứ 16 của Đảng bộ tỉnh Quảng Trị.
Sau 6 năm triển khai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, chương trình đã bộc lộ một số tồn tại bất cập.
Như quá chú trọng đầu tư cơ sở hạ tầng mà chưa quan tâm nhiều đến phát triển sản xuất.
Tình trạng nợ đọng trong đầu tư xây dựng tăng cao.
Tính đến nay, tổng số nợ đọng tại 53 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương là trên 15.000 tỷ đồng.
Cùng với đó là tình trạng nợ tiêu chí trong công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Chạy theo thành tích, thiếu chặt chẽ trong quy hoạch.
Đặc biệt là tình trạng rất chuẩn sau khi tiến hành rà soát lại.
Tại những xã đã từng đạt nông thôn mới của giai đoạn hai nghìn.
Thưa quý vị và các bạn, với tâm lý bằng lòng, tự mãn.
Nhiều địa phương mặc dù đã đạt được chuẩn nông thôn mới.
Nhưng sau khi giả soát lại thì lại bị rớt chuẩn về tiêu chí.
Do nhiều tiêu chí không đạt được hoặc không đáp ứng được đầy đủ.
Theo các văn bản quy định ngày một cao hơn.
Tại nhiều xã về đích từ năm 2015 trở về trước.
Chuyện rất chuẩn thực sự không chỉ là một câu chuyện buồn.
Mà nó còn đồng nghĩa với nhiều nỗi trăn trở trong nỗ lực hoàn thiện.
Để xây dựng nông thôn mới được bền vững.
Câu chuyện tại tỉnh Hà Tĩnh mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một minh chứng.
Xã Gia Phố, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Địa phương một thời đã từng là xã điểm toàn quốc.
Giờ đây, những con đường xuống cấp, những ngôi trường rất chuẩn.
Đường điện, hệ thống thoát nước thải đã bộc lộ nhiều bất cập.
xã gia phố huyện hương khê tỉnh hà tĩnh
Địa phương duy nhất trong tỉnh Hà Tĩnh được Ban Bí thư Trung ương.
Chọn là xã điểm nông thôn mới toàn quốc với nhiều kỳ vọng.
Thế nhưng giờ đây, sau 2 năm về đích, soát xét lại chỉ còn 13 tiêu chí.
Trăn trở từ cơ sở, vướng mắc từ địa phương và cũng không ít bất cập từ thực tiễn.
Câu chuyện cũ mà không hề cũ. Tôi nói cái quy hoạch.
Đây ví dụ như là về kiểm tra thì tiêu chí quy hoạch đạt. Thì bây giờ là về thì tiêu chí quy hoạch là cái bản đồ, cùng cái bản đồ đó chúng tôi không có gì thay đổi cả.
Bây giờ bản đồ về là thiếu bản đồ hành chính rồi, thiếu bản đồ là phản nông nghiệp rồi bản đồ giao thông.
Bây giờ áp về cái quy định là chuẩn nông thôn mới giờ là khác.
Thành để chúng tôi những cái tiêu chí mà đợt này về mà kiểm tra lại là bị là giảm xuống.
Còn tại xã Thạch Môn, thành phố Hà Tĩnh, sau gần 2 năm về đích nông thôn mới.
Sau khi kiểm tra, rà soát lại, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới tỉnh Hà Tĩnh khẳng định.
Thạch Môn chỉ còn 14 trên 20 tiêu chí đạt chuẩn.
Bởi hiện nay một số công trình hạng mục của trường học, nhà văn hóa, chợ, môi trường.
Khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu đều bị giảm sút và rất chuẩn.
Có không ít phần việc đang có dấu hiệu chững lại.
Các cái cơ sở vật chất văn hóa của các xóm. Bây giờ trường thì mặc dù là đạt chuẩn quốc gia rồi.
Nhưng mà theo cái quy định mới các cái.
Phòng ăn là phòng ngủ riêng, rồi thì nhà hiệu bộ chưa đảm bảo.
Thì những cái việc này có thể là sắp tới.
Thì tỉnh và xã cũng sẽ đề xuất để rồi là những cái tiêu chí này chúng ta có thể mềm hóa.
Riêng về cái tiêu chí hình thức tổ chức sản xuất và cái thu nhập cho người dân.
Thì cái này là cái điều kiện mà phải bắt buộc đối với địa phương phải tập trung cao.
Thì khi đó chúng tôi mới hoàn thành được các cái tiêu chí nông thôn mới của tỉnh.
Chợ Thượng, một công trình được đầu tư trên 6 tỷ đồng.
Nhưng với những hình ảnh này, không khó để thấy được rằng.
Chợ nông thôn là một trong 6 tiêu chí của xã Thạch Môn đã bị rớt chuẩn.
Còn đây là hình ảnh về một trong ba hợp tác xã được thành lập.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới của xã Thạch Môn.
Thời tiết bất thuận, lại sản xuất trong lĩnh vực nhiều rủi ro là trồng hoa và rau an toàn.
Vì thế, phần nhiều bà con xã viên đều bất an.
Ngoài việc thiếu về số lượng sản phẩm thì những yêu cầu về hợp đồng liên kết.
Trong tiêu chí thứ 13, hình thức tổ chức sản xuất lại bị phá vỡ.
Nhiều hectare đất sản xuất trơ trọi vì nước bạc.
Những nhà lưới đầu tư hàng trăm triệu đồng giờ đành phải tạm bỏ không như thế này.
Rõ ràng, với các xã đã đạt chuẩn, nếu không có những giải pháp quyết liệt thì rớt chuẩn là điều đang hiện hữu.
Song đây không chỉ là chuyện của những xã từng là lá cờ đầu trong phong trào nông thôn mới.
Thực tế, câu chuyện củng cố các tiêu chí sau khi đã hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Nếu không được nhận thức đúng thì dù đã có hạ tầng, nền móng thì khó khăn gặp phải cũng sẽ không ít.
Xây dựng nông thôn mới là một chủ trương đúng đắn và đang mang lại hiệu quả to lớn với người dân.
Song nếu chỉ vì chạy theo thành tích mà đầu tư tràn lan thì rất khó có thể quản lý được nguồn vốn.
Và từ đó sẽ dẫn đến việc lãng phí, thậm chí là đánh mất niềm tin của nhân dân.
Hơn thế nữa, khi các xã đã trở thành con nợ của các doanh nghiệp vì lý do xây dựng nông thôn mới, thì mục tiêu của chương trình này ít nhiều đã bị ảnh hưởng.
Những con đường khang trang, cổng trào hiện đại, những khu thể thao, nhà văn hóa đầu tư hàng chục tỷ đồng.
Vừa được xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đưa vào sử dụng.
Sau gần 4 năm tập trung mọi nguồn lực, kinh phí lên đến 46 tỷ đồng.
Năm 2015, xã Nghĩa Lâm đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Niềm vui chưa được bao lâu thì nay xã điểm nông thôn mới này đang đối diện với nỗi lo nợ đọng xây dựng cơ bản với số tiền lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Trước sự thúc ép của các doanh nghiệp, chính quyền địa phương đang tìm kiếm các biện pháp để trả nợ.
Nói chung là cái nợ của.
Còn thì nó cũng rất là khó khăn cho địa phương.
Bởi vì hầu hết là nợ các doanh nghiệp xây dựng.
Thì cái nguồn vốn mà người ta bỏ ra xây dựng thì đến bữa nay đã hơn một năm rồi.
Thì khó khăn là doanh nghiệp thì cũng thường xuyên là đòi địa phương.
Sau 6 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi đã có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, cùng với thành tích đó thì Quảng Ngãi đang đối diện với tình trạng nợ đọng xây dựng nông thôn mới.
nợ động xây dựng nông thôn mới lên đến trên ba trăm bốn mươi tám tỷ đồng
Trong đó nợ đọng xây dựng cơ bản của các xã trong toàn tỉnh là 235 tỷ đồng.
Nợ đọng của 11 xã nông thôn mới gần 113 tỷ đồng.
Tất cả các xã nông thôn mới của tỉnh Quảng Ngãi đều đang phải gánh khoản nợ lớn với mức trung bình là 10 tỷ đồng mỗi xã.
Nợ đọng nhiều nhất là xây dựng đường giao thông nông thôn, thủy lợi, trường học, cơ sở vật chất văn hóa và chợ.
Bê tông hóa giao thông nông thôn, bê tông hóa kênh mương.
Rồi kể cả công tác dồn điền đổi thửa.
Bây giờ thì để mà xác định là nếu mà trả cho nó hết nợ cho các đơn vị thi công thì Bình Dương xác định là phải trả nợ trong 10 năm.
Còn đây là xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Một xã được chọn làm điểm để xây dựng nông thôn mới.
Tại đây, sau 5 năm thực hiện chương trình nông thôn mới.
Con số nợ xây dựng cơ bản của xã đã lên đến trên 40 tỷ đồng.
Và xã đang phải đối mặt với việc bị doanh nghiệp kiện vì nợ đọng xây dựng cơ bản.
Sau khi xây dựng đến lúc này là xã còn nợ còn là trên 40 tỷ.
Đối với các doanh nghiệp đã đầu tư xây dựng các công trình phúc lợi cho xã.
Đến lúc này con là có kể cả đến có doanh nghiệp, công ty trách nhiệm xây dựng thương mại.
Con là Ngọc Sơn, người ta khởi kiện rồi con là người ta rất nhiều lần.
Theo số liệu thống kê từ Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về xây dựng nông thôn mới.
Số nợ đọng xây dựng cơ bản đã lên đến trên 15.212 tỷ đồng.
Xã nợ ít là vài tỷ, xã nợ nhiều lên đến hàng chục tỷ đồng.
Có thể nói, vấn đề nợ đọng xây dựng cơ bản chạy theo thành tích và tâm lý bằng lòng.
Là câu chuyện của khá nhiều xã trong xây dựng nông thôn mới của giai đoạn 1.
Vì vậy, bước sang giai đoạn 2.
Vấn đề triển khai xây dựng nông thôn mới phải dựa trên những điều kiện đặc thù của từng địa phương.
Dựa trên những đặc điểm riêng để xây dựng các sản phẩm chủ lực.
Từ đó góp phần nâng cao thu nhập cho người nông dân một cách bền.
Vững. Với những ưu thế về dịch vụ nghỉ ngơi và ẩm thực giá rẻ.
Miền Bắc Việt Nam vừa được tạp chí Forbes của Mỹ nhận định là địa điểm du lịch giá rẻ nhất thế giới trong năm 2017.
Theo Forbes, tại các khu vực nằm về phía bắc thủ đô Hà Nội của Việt Nam.
Chi phí ăn nghỉ du lịch trong lĩnh vực tư nhân cho một đêm là khoảng từ 10 đến 15 đô la Mỹ.
Và phòng tại nhà nghỉ chỉ khoảng 5.
Về ăn uống, du khách phải trả từ tối đa 2 đô la Mỹ cho mỗi món ăn.
Trên bảng xếp hạng, vị trí thứ hai là Bishkek, thủ đô của Kyrgyzstan.
Thứ ba là Lisbon, Bồ Đào Nha.
Vị trí thứ tư thuộc về Seoul, Hàn Quốc.
Thứ năm là Bucharest, Romania.
Trong top 10 của bảng xếp hạng theo thứ tự giảm dần.
Cũng bao gồm Cape Horn, Nam Phi, đảo Crete, Hy Lạp.
Hòn đảo Palawan của Philippines, thị trấn Burleigh Heads, bang Queensland, Australia và Porto, Bồ Đào Nha.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines vừa công bố kết quả sản xuất kinh doanh trong năm 2015.
Trong đó, hãng hàng không quốc gia này đã đạt mức lợi nhuận kỷ lục gần 2.500 tỷ đồng.
Cụ thể, tổng doanh thu hợp nhất của Vietnam Airlines và các công ty thành viên ước đạt trên 76.000 tỷ đồng.
Tăng hơn 10% và lợi nhuận hợp nhất trước thuế ước đạt gần 2.500 tỷ đồng, vượt 7% kế hoạch năm.
Trong đó, Vietnam Airlines ước đạt gần 59.100 tỷ đồng.
Tổng doanh thu và gần 1.600 tỷ đồng lợi nhuận trước thuế, nộp ngân sách nhà nước gần 4.900 tỷ đồng.
Năm 2016, Vietnam Airlines thực hiện hơn 133.000 chuyến bay an toàn, vận chuyển 20,6 triệu lượt khách.
Tăng 18,7% so với cùng kỳ và 264 tấn hàng hóa, vượt gần 10% kế hoạch năm.
Trong phần tin thế giới, Tổng thống Hàn Quốc từ chối xuất hiện trong phiên luận tội.
Mỹ thừa nhận làm chết 188 dân thường Syria và Iraq từ năm 2000.
Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye đã từ chối xuất hiện trong phiên xét xử sẽ quyết định tương lai của bà sau.

Buộc Tòa án Hiến pháp phải hoãn thời điểm bắt đầu phiên luận tội.
với động thái này của tòa án hiến pháp phải hoãn thời điểm bắt đầu phiên luận tội
với động thái này của bà park tòa án bao gồm chín thẩm phán đã đề nghị bà tham gia phiên luận tội vào ngày năm một tới nay
Việc Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye không xuất hiện tại phiên luận tội Tổng thống.
Đã làm dấy lên sự chỉ trích của các nghị sĩ với vai trò là công tố viên trong phiên xét xử này.

Án cho hay họ không được phép buộc bà Park phải xuất hiện trong phiên xét xử.
Mà theo luật, phiên xét xử có thể được tiến hành vắng mặt bà nếu bà từ chối xuất hiện tại tòa lần thứ hai.
Tháng trước, các nghị sĩ Hàn Quốc đã bỏ phiếu luận tội Tổng thống Park.
Sau khi các công tố viên cáo buộc bà thông đồng với một người bạn thân.
Hòng tống tiền và hưởng ưu đãi từ các công ty cũng như cho phép người bạn này can thiệp vào các công việc của chính phủ.
Những hình ảnh đầu tiên về nghi phạm xả súng tại hộp đêm ở Istanbul dịp năm mới.
Khiến cho 39 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương đã được công bố.
Đặc biệt là hãng tin Haberturk của Thổ Nhĩ Kỳ đã đăng tải hình ảnh rất rõ nét.
Được cho là của nghi phạm tấn công khi hắn tự quay phim bản thân vào thời điểm ban ngày.
Đoạn video được phát sóng trên truyền hình Thổ Nhĩ Kỳ cho thấy tay súng này đã tự quay phim hắn.
Bằng camera trước điện thoại ở quảng trường Taksim.
Hiện chưa rõ thời điểm.
Đoạn video này được quay trước hay sau khi diễn ra vụ thảm sát tại hộp đêm Reina.
Các nguồn tin cho biết, lực lượng an ninh đã tiến hành chiến dịch đặc biệt.
Ở quận Zeytinburnu của Istanbul, trong đó có việc khám xét một căn hộ để truy bắt nghi phạm.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa thấy tung tích của y.
Phó Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết giới chức nước này đã có được dấu vân tay.
Và những đặc điểm nhận dạng cơ bản về nghi phạm, do đó sẽ nhanh chóng xác định được danh tính của y.
Vụ tấn công đẫm máu tại Thổ Nhĩ Kỳ này đã khiến nhiều nước trên thế giới phẫn nộ và lên tiếng.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Ông cũng cho biết Canada sẵn sàng hỗ trợ đồng minh trong cuộc chiến chống khủng bố.
Thủ tướng Canada Trudeau nhấn mạnh Canada cực lực lên án vụ tấn công khủng bố.
Tại Istanbul đã cướp đi sinh mạng và làm bị thương nhiều người vô tội đang ăn mừng năm mới.
Thay mặt cho tất cả người dân Canada.
Nhà lãnh đạo gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình và bạn bè của tất cả các nạn nhân trong vụ việc khủng khiếp này.
Cũng như gửi lời chúc những người bị thương sẽ phục hồi nhanh chóng.
Thủ tướng Canada cũng cho biết nước này sẵn sàng hỗ trợ đồng minh trong cuộc chiến chống khủng bố.
Và quyết đưa thủ phạm ra ánh sáng.
Liên quân chống khủng bố do Mỹ dẫn đầu thừa nhận đã vô tình gây ra cái chết.
Cho ít nhất 188 dân thường ở Iraq và Syri kể từ năm 2000.
Trong một tuyên bố, lực lượng đặc nhiệm hỗn hợp CJTF thừa nhận rằng.
Liên quân quốc tế do Mỹ dẫn đầu đã giết nhầm 188 dân thường.
Trong các chiến dịch chống lại các tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS.
Tại Iraq và Syri kể từ năm 2014.
Tuyên bố cho hay CJTF hiện vẫn đang đánh giá cái mà họ gọi là các trường hợp giết người không chủ ý.
Từ bốn cuộc tấn công trong năm 2016 và một vụ tấn công trong năm 2015.
Tuy nhiên, con số cơ quan này đưa ra còn thấp hơn nhiều.
So với con số do các nhóm bên ngoài dự đoán.
Airwars, nhóm chuyên giám sát con số thiệt mạng của dân thường.
Từ các cuộc không kích quốc tế trong khu vực, dự đoán rằng ít nhất 2.100 dân thường.
Đã thiệt mạng tại Iraq và Syri trong cùng khoảng thời gian trong báo cáo.
Thưa quý vị, công nghệ in 3D đang tạo ra những thay đổi lớn.
Và những cải tiến vượt bậc trong nhiều lĩnh vực như là công nghiệp, hàng không, vũ trụ, y tế.
Nhờ có công nghệ này mà con người có thể chế tạo ra những đồ vật có giá thành rẻ hơn.
Với thời gian ngắn hơn so với.
Và tại Myanmar, một số ít nông dân đã bắt đầu được hưởng lợi.
Từ việc đưa công nghệ in 3D vào sản xuất nông nghiệp.
Thay vì phải làm việc với những nông cụ thô sơ lạc hậu.
Thì giờ đây, những người vốn xa lạ với công nghệ in 3D đang dần làm quen với những tiện ích của nó.
Cuộc sống của người nông dân Myanmar, những người thuộc hàng nghèo nhất châu Á còn rất khó khăn.
Họ không chỉ hứng chịu những đợt thiên tai khắc nghiệt.
Mà còn phải làm việc với những nông cụ thô sơ và yếu kém.
Các biện pháp trừng phạt quốc tế.
Kéo dài trong nhiều năm đã khiến các nhà sản xuất bị thiếu hụt kỹ năng và công nghệ.
Nhưng mới đây một công ty phi lợi nhuận đã ứng dụng công nghệ in 3D vào sản xuất nông nghiệp.
Nhằm cố gắng giúp cuộc sống của người nông dân dễ chịu hơn.
Chúng tôi muốn tạo ra những sản phẩm khiến người nông dân thích thú.
Và khiến công việc làm nông của họ dễ dàng hơn.
Công ty đã đưa công nghệ in 3D vào thiết kế các bộ phận của hệ thống phun nước.
Và máy bơm sử dụng năng lượng mặt trời.
Sau khi các bộ phận được thiết kế hoàn hảo.
Bản mẫu sẽ được gửi đến nhà máy để sản xuất hàng loạt.
Trước đây có thể mất hàng tuần, thậm chí vài tháng để làm khuôn.
Việc làm khuôn thường rất tốn kém, nhưng với máy in 3D thì việc làm khuôn rất nhanh và rẻ.
Trên thửa ruộng trầu không rộng một mẫu nằm cách Yangon khoảng 100 cây số.
Ông Kiawin cho biết công việc trồng trầu không của ông đã được cải thiện đáng kể.
Nhờ hệ thống tưới nước được thiết kế từ công nghệ in 3D.
Nhờ hệ thống này, ông chỉ mất một nửa thời gian để tưới cho dàn trầu so với trước kia.
Chi phí tưới nước cũng giảm đi hẳn một nửa.
Công nghệ in 3D trước đây là một thứ xa lạ với nông trại nhỏ bé này.
Nhưng giờ nó đã chứng minh sự hữu ích.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt